Phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa không có mưa rông.
Gió đông bắc ở mức cấp 5 có lúc cấp 6, sóng biển trong khoảng từ 2 đến 3 mét, biển động.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.